Vào chiều tối ngày 16 tháng 10, tổ công tác của đồn biên phòng Ngư Thủy cùng người dân đã cứu sống 4 người trôi giạt trên bờ biển địa phương.
Ngay lập tức các nạn nhân đã được đưa vào đồn biên phòng Ngư Thủy để sơ cứu trong tình trạng kiệt sức và hết sức hoảng loạn.
Sau khi hồi sức, một trong số 4 người cho biết họ là thuyền viên của một tàu vận tải bị lũ cuốn trôi và chìm ở cửa sông Gianh, đã lênh đênh trên biển sau hơn một ngày đêm.
Bốn thuyền viên gồm Lê Bá Hoạt thuyền trưởng, Vũ Như Thắng, Ngô Văn Di và Nguyễn Ngọc Thành.
Đồn biên phòng Ngư Thủy đã bàn giao hai thuyền viên là Lê Bá Hoạt và Ngô Văn Di cho gia đình đưa về chăm sóc.
Còn hai anh Nguyễn Ngọc Thành và Vũ Như Thắng do sức khỏe quá yếu nên đã được Bộ đội Biên phòng chuyển về Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba, Đồng Hới để chăm sóc điều trị.
Trước đó khoảng 3 giờ sáng ngày 15 tháng 10, có 5 tàu hàng chở hàng clinker công ty Trường Thành đang neo đậu tại cửa sông Gianh thì bị lũ cuốn đứt neo trôi ra biển.
Trong đó hai chiếc trở về an toàn. Một chiếc với 4 thuyền viên bị mắc cạn phía ngoài cửa biển được lực lượng chức năng cứu nạn thành công sáng 16 tháng 10.
Hai chiếc tàu còn lại bị sóng đánh chìm, 6 người được cứu, 5 mất tích thì chiều 16 tháng 10 đã cứu được 4 người tại bờ biển xã Ngư Thủy Bắc, người còn lại vẫn đang mất tích.